Tổng thống Donald Trump tuyên bố sẽ rút về khoảng 25.000 binh lính đồn trú tại Đức.
Nhà lãnh đạo Hoa Kỳ cho rằng Đức đã không chi tiêu đủ cho quốc phòng theo yêu cầu của NATO.
Phát biểu trước báo giới tại Washington, Tổng thống Donald Trump cho biết hai bên đã đàm phán.
Song không đạt thỏa thuận về vấn đề chi tiêu quốc phòng, khiến Mỹ thiệt hại hàng trăm tỷ đô la.
Về đóng góp cho NATO cũng như về thương mại trong những năm qua.
Tuy nhiên, người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Đức nhấn mạnh sự hợp tác chặt chẽ với Mỹ.
Với các đối tác khác trong NATO có ý nghĩa quan trọng đối với an ninh của Đức.
Giới phân tích đánh giá việc Mỹ cắt giảm số lượng binh sĩ đồn trú tại Đức làm dấy lên nghi ngờ.
Về cam kết của ông Donald Trump đối với các thỏa thuận hợp tác lâu nay với các đồng minh châu Âu.
Và có nguy cơ làm xói mòn khối liên minh quân sự NATO.